Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, sinh năm 1979, trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, 10 năm tù giam về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 88 Bộ luật hình sự. Theo cáo trạng, với mục đích tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2016, Nguyễn Ngọc Như Quỳnh sử dụng Facebook cá nhân soạn thảo, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết có nội dung sai sự thật.
Xuyên tạc, đả kích, nói xấu đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Xuyên tạc lịch sử, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Kích động nhân dân chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, gây phương hại đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Làm ra tập tài liệu quy chụp cho lực lượng công an nhân dân hoặc trực tiếp hoặc gián tiếp giết người nhằm xúc phạm, hạ uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Xâm hại mối quan hệ giữa nhân dân với lực lượng công an nhân dân.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, bị cáo thực hiện hành vi phạm tội liên tục, kéo dài với ý đồ chống phá nhà nước.
Có tác động xấu đến an ninh quốc gia, sự vững mạnh của chế độ chính trị, của chính quyền nhân dân và uy tín của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội của mình, áp dụng điểm A, B, C khoản 1 điều 88 Bộ luật hình sự.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Như Quỳnh mức án 10 năm tù giam.